Vietnam Airlines và công ty cổ phần Vinpearl thuộc tập đoàn Vingroup đã đề xuất lên Bộ Y tế chương trình.
Tri ân những chiến binh áo trắng.
Kỳ nghỉ năm sao trọn gói bao gồm 10.000 vé máy bay khứ hồi và 10.000 đêm villa.
Sẽ được hai đơn vị chung tay dành tặng cho đội ngũ y bác sĩ, điều dưỡng, nhân viên y tế.
Trên tuyến đầu chống Covid-19 như một món quà tri ân đặc biệt.
Chương trình tri ân ý nghĩa do Vietnam Airlines và Vinpearl đề xuất.
Sẽ được gửi đến các y bác sĩ, điều dưỡng và nhân viên y tế trực tiếp tham gia điều trị.
Cho các bệnh nhân nhiễm COVID-19 trên tuyến đầu theo danh sách do Bộ Y tế cung cấp.
Hai bên sẽ dành tặng các chiến binh áo trắng 5.000 kỳ nghỉ trọn gói, gồm một cặp vé máy bay khứ hồi.
Hành trình nội địa và kỳ nghỉ 3 ngày 2 đêm tại hệ thống nghỉ dưỡng 5 sao.
Dành cho tối đa 4 thành viên trong gia đình ngay sau khi Việt Nam công bố hết dịch trên toàn quốc.
Chương trình tri ân được áp dụng trên các đường bay nội địa của Vietnam Airlines.
Kết nối với các điểm đến có cơ sở nghỉ dưỡng thuộc hệ thống Vinpearl.
Vietnam Airlines và Vinpearl sẽ triển khai chương trình trong 6 tháng kể từ thời điểm.
Chính phủ Việt Nam tuyên bố hết dịch trên phạm vi cả nước và không muộn hơn ngày 30 tháng 6 năm 2021.